Lãnh đạo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên cho biết, các lực lượng chức năng đã dập tắt đám cháy rừng xảy ra tại khu vực núi Dọ Hươu thuộc thôn Quan Mỹ, xã Hòa Mỹ Tây, huyện Tây Hòa.
Trước đó khoảng 4 giờ ngày 27 tháng 6, đám cháy xuất hiện tại khu vực núi Dọ Hiêu, xã Hòa Mỹ Tây, sau đó lan rộng ra nhiều diện tích rừng thuộc 4 thôn trong xã.
Rừng bị cháy là rừng trồng từ 3 đến 7 năm tuổi.
Theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên, nơi xảy ra cháy là vùng đồi có độ dốc cao, trời gió to nên rất khó dập tắt được đám cháy, hiện vẫn chưa thống kê được diện tích rừng bị thiệt hại.
Nhiều tháng qua tại các tỉnh Nam Trung Bộ và Phú Yên, nắng nóng gay gắt khiến nguy cơ cháy rừng đang ở mức báo động.
Tỉnh Phú Yên khuyến cáo người dân không mang theo các vật dụng dễ cháy vào rừng.
Các ngành chức năng và chính quyền địa phương cần tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân về bảo vệ rừng, hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy rừng.